Thanh tra tỉnh Quảng Nam đã tổ chức cuộc họp công bố kết luận thanh tra việc thực hiện gói thầu.
Mua sắm hệ thống xét nghiệm real time PCR tự động tại Sở Y tế và Sở Tài chính tỉnh Quảng Nam.
Thanh tra kiến nghị Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh hủy thầu đối với gói thầu mua sắm hệ thống trị giá hơn 7 tỷ đồng này.
Theo kết luận của đoàn thanh tra, quá trình xây dựng giá, thẩm định giá gói thầu chưa đúng các thủ tục.
Theo quy định của pháp luật, đặc biệt trong ba bảng báo giá của ba công ty để làm căn cứ xác định dự toán giá gói thầu.
Thì có hai bảng báo giá không đúng quy định.
Ngoài ra, thanh tra tỉnh đề nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh báo cáo Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Nam.
Xem xét chỉ đạo kiểm điểm trách nhiệm của các cán bộ công chức thuộc thẩm quyền quản lý theo quy định.